Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một khu nhà xưởng nằm trong khu dân cư ở quận 7, tp Hcm.
Rất may lực lượng phòng cháy chữa cháy tp Hồ Chí Minh đã có mặt kịp thời để khống cháy vụ cháy.
Trước đó khoảng hơn 10 giờ sáng cùng ngày, nhiều người phát hiện khói đen bốc lên cuồn cuộn.
Bên trong kho xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạng sản xuất thương mại An Đại Hưng.
Địa chỉ 19 đường Đào Trí, phường Phú Thuận, quận 7.
Chỉ trong ít phút, đám cháy lan rộng bên trong khu nhà xưởng.
Nhiều công nhân đang làm việc và các hộ dân khẩn trương di dời đồ đạc tháo chạy.
Tiếp cận hiện trường, nhiều xe chuyên dụng, lính cứu hỏa tiến sâu bên trong kho xưởng.
Sau gần 2 giờ phun nước, đám cháy được dập tắt.
Vụ cháy khiến nhiều hàng hóa và máy móc bên trong hư hỏng, thiệt hại nặng.
Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.